Thành phố gồm Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên và Hà Nội tổ chức tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm đối với các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 5, tập trung chủ yếu vào hai lỗi vi phạm trên. Và sau 25 ngày thực hiện cao điểm kể từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, ý thức của các tài xế khi tham gia giao thông đã được nâng lên rõ rệt. Trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng, tỉnh Hải Dương. Cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp cùng Công an tỉnh Hải Dương gồm các lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và y tế tham gia thực hiện cao điểm 24 trên 24 giờ, cường độ làm việc cao, liên tục tiếp xúc với khói, bụi và sự khắc nghiệt của thời tiết là áp lực không nhỏ đối với mỗi cán bộ chiến sĩ. Công an tỉnh Hải Dương cũng như phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã nhanh chóng xây dựng và triển khai kế hoạch và triển khai đến 100% cán bộ chiến sĩ. Bên cạnh đó thì bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như quá trình khảo sát trên địa bàn tuyến thì chúng tôi đã bố trí các cái lực lượng cũng như cái phương tiện và trang thiết bị.